Liên quan đến vụ cụm công nghiệp xây dựng trái phép ở Đồng Nai mà thời gian qua truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ngày 14 tháng 1, trong công văn xin ý kiến Bộ Xây dựng về điều chỉnh quy hoạch một số khu vực trên địa bàn.
Ubnd tỉnh xin điều chỉnh phạm vi 72 hectare tại xã Phước Tân, nơi đã có 48 nhà xưởng xây dựng trái phép.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho rằng theo quy hoạch chung được duyệt.
Xác định phạm vi khoảng 72 ha thuộc phía đông bắc xã Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Có chức năng là khu công viên rừng trồng.
Tuy nhiên, về pháp lý, khu vực trên đã được Bộ Công Thương chấp thuận bổ sung quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân.
Đồng thời địa điểm này đã được cập nhật vào quy hoạch sử dụng đất với chức năng đất cụm công nghiệp.
Và chấp thuận chủ trương thành lập cụm công nghiệp Phước Tân.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, hồ sơ thành lập cụm công nghiệp Phước Tân tại khu vực khoảng 72 ha.
Còn vướng mắc chưa thể triển khai thực hiện được do không phù hợp chung với định hướng quy hoạch chung xây dựng được duyệt.
Do đó cần thiết phải thực hiện điều chỉnh quy hoạch chung tại phạm vi nêu trên.
Từ chức năng khu công viên rừng trồng sang chức năng cụm công nghiệp.
Làm cơ sở triển khai lập quy hoạch, phân khu và quy hoạch chi tiết.